và vũ trọng lương cựu phó phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục sở giáo dục và đào tạo tỉnh hà giang
Nguyễn Thanh Hoài, cựu trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang và Vũ Trọng Lương, cựu phó phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Thủ trưởng cơ quan an ninh điều tra công an ngày 19 tháng 7 năm 2 an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Hai bị can là Phạm Văn Khuông, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Lê Thị Dung, cựu cán bộ công an tỉnh Hà Giang.
Bị truy tố về tội lợi dụng sự ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Riêng bị can Triệu Thị Chính, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
cáo trạng cho biết trong kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
Bị can Nguyễn Thanh Hoài đã bàn bạc thống nhất với bị can Vũ Trọng Lương.
Thực hiện việc nâng điểm cho 107 thí sinh ở các môn trắc nghiệm.
Vi phạm quy chế thi, bị can Phạm Văn Khuông đã nhờ bị can Nguyễn Thanh Hoài nâng 13,3 điểm cho con mình.
Bị can Lê Thị Dung lợi dụng mối quan hệ quen biết đã nhờ Hoài can thiệp nâng điểm cho 20 thí sinh.
Và những thí sinh này đều đã được nâng điểm.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Hoạt động rất tinh vi với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đối tượng Lê Quyết Thắng và Đặng Thái Sơn bị bắt giữ để điều tra về hành vi.
Tổ chức đánh bạc.
Hoàng Thế Mạnh, Phạm Thanh Thao, Ngô Văn Duy bị điều tra về hành vi đánh bạc. Đúng không? Ngoan không?
Bước đầu, Thắng khai nhận đã sử dụng một tài khoản tổng.
Sau đó nhờ Đặng Thái Sơn phân chia thành 10 tài khoản con để giao cho các con bạc sử dụng.
Mạnh sử dụng một tài khoản khác để tạo ra ba tài khoản con giao cho các con bạc sử dụng.
Và ăn thua trực tiếp với các con bạc.
Tổng số tiền trong đường dây trên là hơn 22 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng có liên quan.
Hôm nay, Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 8 đối tượng.
Từ huyện Tương Dương đến huyện Quế Phong chặt phá rừng trái phép.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 8 lâm tặc đang khai thác gỗ trái phép.
Qua kiểm đếm có 3 cây gỗ bị chặt hạ và xẻ thành tấm.
Với tổng khối lượng hơn 1,646 mét khối gỗ.
Kiểm tra lán trại của nhóm người này, tổ công tác tiếp tục thu giữ thêm hai khẩu súng tự chế.
Ba gói nhỏ ma túy và 4 chiếc cưa xăng.
Lực lượng chức năng mở rộng kiểm tra khám nghiệm hiện trường toàn bộ tiểu khu 140.
Phát hiện có 68 cây gỗ, trong đó có 42 cây bị chặt mới, bị cắt hạ lấy gỗ.
Có 191 tấm gỗ nằm giải rác tại 13 vị trí.
Vụ việc đã được công an huyện Quế Phong khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Công an xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bắt giữ đối tượng là Nguyễn Xuân Lộc, trú tại khóm 5 phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, chị Võ Thị Thùy Dương điều khiển xe mô tô đến khu công nghiệp An Nghiệp.
Thuộc ấp Phụng Hiệp, xã An Hiệp.
Thì bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô chạy cùng chiều.
Bất ngờ lao đến áp sát và giật chiếc điện thoại di động của chị Dương rồi bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo của chị Dương.
Công an xã An Hiệp đã nhanh chóng xác minh truy tìm.
Và đã bắt giữ được đối tượng gây ra vụ cướp trên là Nguyễn Xuân Lộc.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận hành vi phạm tội của mình và nam thanh niên.
Còn lại là Nguyễn Hữu Thọ hiện đang bỏ trốn.
Được biết, Thọ đã có hai tiền án tiền sự.
Và vừa đi cơ sở cai nghiện ma túy về địa phương khoảng 2 tháng.
Sau một thời gian khẩn trương vào cuộc, công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy bắt được đối tượng Nguyễn Lương Nam, 26 tuổi, trú tại Xuân Lộc, Đồng Nai.
Là thủ phạm đã gây ra vụ cướp táo tợn tại một phòng khám nha khoa trên địa bàn.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 8, Công an quận Liên Chiểu cho biết.
Đã di lý đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh về sân bay Đà Nẵng.
Theo đó, sau khi cầm dao xông vào phòng khám nha khoa Đức Trí.
Có địa chỉ trên đường Tôn Đức Thắng, quận Liên Triểu để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đối tượng Nam đã bắt xe khách về lại nhà ở Xuân Lộc, Đồng Nai.
Tài sản cướp được, Nam đem đi cầm cố để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nam thừa nhận hành vi cướp tài sản của mình.
Và khai nhận vì mâu thuẫn với chủ phòng khám.
Nên ngày hôm sau, Nam quay lại cầm dao uy hiếp để chiếm đoạt tài sản.
Đây là vụ cướp tài sản táo tợn thứ hai diễn ra trên địa bàn.
Được công an quận Liên Chiểu nhanh chóng điều tra làm rõ.
Giúp ổn định tình hình trong nhân dân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.